Tiếp tục đến với những thông tin tích cực về tình hình phòng chống dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi trải qua khoảng thời gian khó khăn khi mà có ngày số ca mắc COVID-19 ở thành phố này lên đến gần 18.000 ca.
Chính quyền thành phố đang ra sức hạn chế tình hình dịch lây lan và sớm đưa người dân trở về nhịp sống cũ.
Sau những dấu hiệu tích cực như là tiếp tục thu gọn bệnh viện dã chiến, số ca mắc mới giảm mạnh.
Liệu dịch COVID-19 ở thành phố Hồ Chí Minh đã xuống đáy?
Ở khu bệnh nặng của Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình, không còn cảnh nhân viên y tế chạy tới chạy lui, hối hả cứu chữa bệnh nhân.
Không khí ở đây vắng vẻ, chỉ có vài nhân viên y tế, không còn tiếng tít tít liên hồi của hàng chục máy theo dõi sinh hiệu bệnh nhân nặng.
Theo bác sĩ Hồ Hữu Đức, Phó Giám đốc Bệnh viện Giã chiến đa tầng Tân Bình, bệnh viện này còn khoảng 10 bệnh nhân.
Chỉ còn một ca thở máy, nhưng trong tuần này có thể hết bệnh và cho xuất viện hết.
Thời kỳ cao điểm của bệnh viện có đến 800 đến 850 ca.
Tuy vậy, hiện nay nhân viên vẫn trực 24 trên 24, mỗi ca trực 5 người, gồm 2 bác sĩ và 3 điều dưỡng.
Ngoài ra còn có các nhân viên hậu cần khác.
Ngày 24 tháng 4, lãnh đạo Bệnh viện Giã chiến 3 tầng số 16 cũng cho biết, bệnh viện không còn bệnh nhân COVID-19 nào.
Dù trước đó 5 ngày, bệnh viện còn 5 bệnh nhân.
Bệnh viện giã chiến 3 tầng số 14 cũng chỉ còn vài bệnh nhân.
Trong khi đó, bác sĩ Phạm Thanh Việt, trưởng phòng kế hoạch tổng hợp bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm cho biết.
Hiện bệnh viện còn hơn 30 bệnh nhân COVID-19, trong đó 2 phần 3 bệnh nhân nhập viện điều trị bệnh khác kèm dương tính với COVID-19.
Bác sĩ Việt nói, bệnh nhân COVID-19 giảm xuống rất thấp, không còn nặng như thời cao điểm.
Thời đó, bệnh viện tiếp nhận hơn 400 ca mà đa số bệnh nhân nặng.
Tính đến ngày 24 tháng 4, thành phố Hồ Chí Minh có 17 ngày liên tiếp không có ca tử vong.
Chỉ còn 518 ca điều trị ở bệnh viện tầng 2, tầng 3, 20 ca thở máy xâm lấn và 5.646 ca đang cách ly tại nhà, 2 ca đang cách ly tập trung.
Theo tiến sĩ Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm, tình hình dịch COVID-19 tại tp Hcm đã giảm sâu về số ca mắc mới và ca nặng.
Thành phố sẽ tiếp tục thu gọn lại bệnh viện giã chiến, nhưng sẽ căn cứ vào tình hình sau lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Hy vọng sau lễ, dịch không bùng lên vì hiện nay đã tiêm vaccine đầy đủ.
Theo ông Châu, công tác phòng chống dịch bệnh hiện nay thay đổi quan điểm theo nghị quyết 38 của Chính phủ về chương trình phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Phòng chống dịch theo phương thức quản lý rủi ro, chuyển từ mục tiêu kiểm soát số ca mắc sang kiểm soát số ca nhập viện có nguy cơ cao, rất cao và tử vong.
Căn cứ tình hình dịch bệnh để chuyển biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ bệnh truyền nhiễm nhóm A sang bệnh truyền nhiễm nhóm B, bệnh lý chuyên khoa, sẵn sàng kịch bản cho mọi tình huống, kể cả khi dịch bùng phát mạnh, trên diện rộng, vượt quá năng lực của hệ thống y tế và tình huống có biến chủng mới nguy hiểm hơn.
Theo bác sĩ Phạm Thanh Việt, dịch COVID-19 đã giảm rất nhiều, công tác khám chữa bệnh tại bệnh viện Chợ Rẫy hiện nay đã trở lại bình thường với gần 5.000 ca một ngày.
Tuy vậy, bệnh viện vẫn đảm bảo phòng chống dịch.
Trong khi đó, lãnh đạo một số bệnh viện khác tại tp hcm cho biết, công tác khám chữa bệnh hiện chưa phục hồi như trước dịch.
Tuy nhiên, khi dịch bệnh đã được kiểm soát thì bệnh nhân có thể sẽ đi khám nhiều hơn.
Với những tín hiệu tích cực như trên, chúng ta hoàn toàn có quyền hy vọng một ngày không xa, thành phố Hồ Chí Minh sẽ quay lại được nhịp sống của thành phố hiện đại nhất Việt Nam.